Trong khi đó, đến rạng sáng ngày hôm nay 16 tháng 10, lực lượng chức năng huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Vẫn đang tìm kiếm ba công nhân mất tích trong vụ sập mỏ titan Nam Suối Nhum.
Trước đó vào tối ngày 15 tháng 10, lực lượng chức năng cũng đã tìm thấy một thi thể.
Cụ thể là vào chiều tối ngày 15 tháng 10, có 4 công nhân đang làm việc tại khu vực bãi thải.
Sau khai thác quặng titan thuộc xã Thuận Quý thì bất ngờ xảy ra sập mỏ, cả bốn người mất tích.
Vị trí 4 công nhân mất tích đang trong quá trình bàn giao mặt bằng để thi công đường ven biển DT 719B.
Hiện địa phương đang triển khai nhiều máy xúc để đào bới khu vực các công nhân bị mất tích.